Tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức hội nghị đối tác chương trình Mỗi xã phường một sản phẩm lần thứ nhất năm 2018.
Nhằm đưa ra các giải pháp để từng bước nâng cao chất lượng cũng như thương hiệu của các sản phẩm truyền thống.
Có lợi thế ở khu vực nông thôn, trở thành thương hiệu mạnh của tỉnh, của quốc gia, góp phần tái cơ cấu kinh tế nông thôn.
Và tạo ra hướng đi mới trong sản xuất nông nghiệp.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh khẳng định chương trình OCOP của tỉnh Quảng Ninh.
Đã cho thấy hướng đi đúng và ngày càng đem lại hiệu quả thiết thực, tạo thêm việc làm, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Nhất là khu vực nông thôn, tạo điều kiện thúc đẩy công tác giảm nghèo nhanh, nhất là ở vùng sâu, vùng xa.
Từng bước tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của người dân trong việc chủ động phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo, vươn lên làm giàu chính đáng.
Đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã có 130 tổ chức kinh tế và cơ sở sản xuất trực tiếp tham gia chương trình OCOP với 322 sản phẩm.
Trong đó có 138 sản phẩm đạt từ 3 đến 5 sao và hơn 85% sản phẩm OCOP được dán tem điện tử thông minh để truy xuất nguồn gốc. Năm
Mười bảy, doanh số bán hàng OCOP của Quảng Ninh đạt gần 700 tỷ đồng.